Tuy không nhiều, nhưng đây sẽ là nguồn sinh kế giúp anh vươn lên phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống. Trước tiên thì cũng.
Vượt qua những khó khăn của một xã ở địa bàn biên giới Tây Nguyên.
Các đồng chí công an xã nơi đây đã mang đến một luồng gió mới trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Góp phần xây dựng một hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ, tất cả vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tới thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử, giúp người dân rút ngắn thời gian đi lại chờ đợi.
Lực lượng công an đã và đang nỗ lực ngày đêm để thực hiện đề án 06 của chính phủ với tinh thần quyết tâm chính trị cao nhất.
Đặc biệt tại các huyện miền núi, vùng cao biên giới, dù công tác này còn gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng mà các cán bộ chiến sĩ công an thì vẫn đang tập trung nhiều giải pháp tích cực triển khai đề án 06.
Và bước đầu mang lại những hiệu quả tích cực.
Nội dung này sẽ được phân tích ở phần trình bày của biên tập viên Linh Chi trong mục đề án 06.
Vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn.
Tỉnh Sơn La đang triển khai quyết liệt nhiều giải pháp khắc phục mọi khó khăn nhằm đảm bảo quyền lợi cho người dân.
Và mới đây, hai xã đầu tiên của địa bàn tỉnh Sơn La là Chiềng Rong và Chiềng Cọ đã hoàn thành.
Việc cấp căn cước công dân gắn chip điện tử cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Đây là tiền đề để Sơn La hoàn thành mục tiêu cấp căn cước công dân gắn chip cho 100% công dân đủ điều kiện trên địa bàn toàn tỉnh.
Nhìn hình ảnh này, ít ai nghĩ rằng công dân Quảng Huỳnh Đức năm nay đã 17 tuổi.
Sinh năm 2006, do căn bệnh u não bẩm sinh, mọi sinh hoạt của Đức đến nay đều cần đến bàn tay của người mẹ.
Lực lượng công an đã gặp không ít khó khăn khi tiến hành các bước làm thủ tục cấp căn cước công dân cho Đức.